Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hàn Quốc, theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Đại Hàn Dân Quốc Moon Hee Sang.
Sáng nay theo giờ địa phương, tại thành phố Busan, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp gỡ đại diện các gia đình đa văn hóa Việt Nam Hàn Quốc.
Tham dự cuộc gặp còn có ông Okeodo, thị trưởng thành phố Busan.
Bày tỏ vui mừng khi đa số gia đình đa văn hóa tại Hàn Quốc có cuộc sống gia đình hạnh phúc, luôn hướng về quê hương đất nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Đảng, Nhà nước và người dân trong nước luôn coi cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài là bộ phận không tách rời của dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn những phụ nữ Việt Nam trong các gia đình đa văn hóa Việt Nam Hàn Quốc luôn vun đắp, xây dựng cuộc sống gia đình ấm êm, hạnh phúc.
Quan tâm nuôi dạy con cháu học tiếng Việt, giữ gìn truyền thống văn hóa và lịch sử Việt Nam để gắn kết tình cảm gia đình, họ hàng, quê hương.
Dạy bảo con cháu hiếu thảo với ông bà, cha mẹ, trở thành công dân tốt, ưu tú của Hàn Quốc.
Bởi đây sẽ là những cầu nối góp phần xây dựng quan hệ Việt Nam Hàn Quốc phát triển ngày càng bền vững.
Tại buổi gặp mặt, thị trưởng thành phố Busan Oh Keo-don trân trọng cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tạo cơ hội để ông cùng gặp gỡ.
Lắng nghe các ý kiến phát biểu của đại diện các gia đình đa văn hóa Việt Nam Hàn Quốc tại Busan.
Khẳng định chính quyền thành phố Busan luôn tạo điều kiện thuận lợi, hỗ trợ các gia đình đa văn hóa và người nước ngoài đang sinh sống, học tập và làm việc tại Busan. 기회에서 다 그 많은 그 지원해 주는 데서 많이 좀.